Hồ Chí Minh. Song song với việc công an Việt Nam phá án, công an Trung Quốc đã đồng loạt bắt 22 đối tượng liên quan đến đường dây sản xuất trái phép chất ma túy nêu trên và đã khởi tố tạm giam 18 đối tượng.
Công an hai nước đang tích cực phối hợp điều tra, mở rộng chuyên án sản xuất ma túy xuyên quốc gia có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Mở rộng điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Hòa Bình.
Vào ngày 13 tháng 9, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám.
Xét đối với đối tượng Khương Ngọc Chất sinh năm 1975, nguyên là trưởng phòng an ninh chính trị nội bộ công an tỉnh Hòa Bình.
Trú tại xã Sủ Ngòi, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ theo quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, vào ngày 13 tháng 9, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Vào ngày 14 tháng 9, tiến hành khám xét nơi ở và nơi làm việc của đối tượng Khương Ngọc Chất.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó, trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Hòa Bình.
Vào ngày 13 tháng 9, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an cũng đã ra quyết định khởi tố 6 bị can là giáo viên, lãnh đạo các phòng ban thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Đồng thời, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án về tội đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Bị can Đỗ Mạnh Tuấn, Phó hiệu trưởng trường Phổ thông dân tộc nội trú, Trung học cơ sở và Trung học phổ thông huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Bị khởi tố bổ sung tội danh nhận hối lộ theo điều 354 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Bị can Hồ Trúc, giáo viên trường Trung học phổ thông Thanh Hà, bị khởi tố về tội danh đưa hối lộ theo điều 364 Bộ luật hình sự năm 2015.
bị khởi tố bổ sung tội danh nhận hối lộ theo điều ba trăm sáu mươi bốn bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm